Hôm nay ngày 10 tháng 6 tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, Tỉnh ủy Hà Nam phối hợp với Báo Nhân dân và Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức hội thảo khoa học Nhà báo Hoàng Tùng với quê hương Hà Nam và đất nước.
Đây là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt nhân kỷ niệm 92 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam và 7 năm ngày mất nhà báo Hoàng Tùng, 29 tháng 6 năm 2010, 29 tháng 6 năm.
2017. Dự hội thảo có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí nguyên trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, nguyên Tổng biên tập báo Nhân dân, nguyên Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cùng các đồng chí lãnh đạo tỉnh Hà Nam, gia đình nhà báo Hoàng Tùng.
Hà Nam là vùng đất có bề dày lịch sử văn hiến, quê hương của nhiều nhà cách mạng, nhà văn hóa, có những đóng góp quan trọng cho sự phát triển đất nước.
Trong đó có nhà báo Hoàng Tùng, người từng giữ nhiều cương vị lãnh đạo chủ chốt, là cán bộ cấp cao của Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, nguyên trưởng Ban Tuyên huấn Trung ương, nguyên Tổng biên tập báo Nhân dân, nguyên Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Các tham luận tại hội thảo tập trung vào ba chủ đề chính là cuộc đời hoạt động cách mạng của đồng chí Hoàng Tùng trên cương vị là cán bộ cao cấp của Đảng qua các thời kỳ.
Nhà báo Hoàng Tùng với sự nghiệp báo chí cách mạng Việt Nam, các bài viết về tình cảm của nhà báo Hoàng Tùng với gia đình, người thân, bạn bè, quê hương.
Mỗi tham luận được trình bày tại hội thảo đều là những góc tiếp cận riêng, những cảm nhận riêng của từng tác giả, những ý kiến tâm huyết, những bài học kinh nghiệm nghề nghiệp rút ra được từ cuộc đời hoạt động cách mạng.
Hoạt động báo chí đầy sôi động và tỏa sáng của nhà báo Hoàng Tùng, nhất là bài học về bản lĩnh chính trị vững vàng trong đấu tranh tư tưởng, chống chệch hướng, dao động, chống diễn biến hòa bình, tự diễn biến.
Hội thảo là dịp để tri ân, vinh danh những đóng góp to lớn của nhà báo Hoàng Tùng với quê hương Hà Nam, với đất nước, với sự nghiệp báo chí cách mạng Việt Nam.
Tuyên truyền sâu rộng những bài học sâu sắc về lòng yêu nước, lý tưởng cách mạng, sự kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
hội thảo là dịp để tri ân vinh danh những đồng góp to lớn của nhà báo hoàng tùng với quê hương hà nam với đất nước với sự nghiệp báo chí cách mạng việt nam